Bộ Y tế vừa có thông báo khẩn xác định các chuyến bay sau có hành khách mắc COVID-19.
EK364 của Emirates từ Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 3, nối từ chuyến EK30 của Emirates từ London đến Dubai.
Su 290 của Aeroflot từ Moscow đến Hà Nội ngày 15 tháng 3.
TG560 của Thai Airways từ Bangkok đến Hà Nội ngày 15 tháng 3, nối chuyến từ London.
BI 381 của Royal Brunei Airlines từ Brunei đến tp Hcm ngày 17 tháng 3, nối chuyến từ Malaysia. 5.
EK392 của Emirates từ Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 19 tháng 3, nối từ chuyến EK4 của Emirates từ London đến Dubai.
NH831 của All Nippon Airways ANA từ Nhật Bản đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 19 tháng 3, nối chuyến từ Hoa Kỳ. 7. JL751.

Được hướng dẫn theo dõi sức khỏe. Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến máy bay này.